Thông báo gì cho chúng em? Ừ, thực ra là ôn thi thì cũng vất vả, mất một thời gian dài, xong là dịch bệnh kéo dài ấy à. Thì đến lúc thi thì nó gấp quá, thì bây giờ đến lúc khi mà nhà nước bây giờ lại ra, bộ lại ra cái chỉ thị mới ấy, thì bây giờ nó lỡ hết cả cái công việc của bọn em ra. Theo chị Lan, thông báo tuyển sinh năm 2021 của Học viện Quản lý Giáo dục Việt Nam thông báo ngày 9 tháng 10 năm 2020, chỉ tiêu ngành quản lý giáo dục là 250 chỉ tiêu. Ngày 22 tháng 7 năm 2021, Học viện Quản lý Giáo dục Việt Nam thông báo điều chỉnh chỉ tiêu tuyển sinh ngành quản lý giáo dục còn 144 chỉ tiêu.
Vậy nhưng đến ngày 14 tháng 10 năm 2021, tức là lúc đã tổ chức thi tuyển xong, chỉ tiêu ngành quản lý giáo dục lại tụt xuống.
Còn 89 chỉ tiêu. Lý do nhà trường đưa ra là thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xử phạt hành chính ngày 26 tháng 8 năm 2021 nên chỉ tiêu giảm.
Những người tham gia ôn thi và dự thi đều thắc mắc là sau 2 tháng xử phạt mới có thông báo tuyển sinh. Vậy sao nhà trường vẫn cố tình thông báo không chính xác? Đầu tiên thì là ngạc nhiên, sau đó thì cũng đến là thất vọng và bây giờ thì là chúng em là cảm.
Để trả lời cho câu hỏi của cô Lan cũng như hơn 200 thí sinh tham gia dự thi, truyền hình Công an Nhân dân đã đến Học viện Quản lý Giáo dục Việt Nam.
Tuy nhiên, ban giám hiệu nhà trường đã viện dẫn nhiều lý do, hứa hẹn trả lời ở những dịp khác.
Xong, với lương tâm và đạo đức của nghề giáo, nhiều giảng viên trong trường đã liên hệ với phóng viên, đồng thời tiết lộ lý do bất ngờ.
Tức là tuyển vượt chỉ tiêu.
Của năm 2020, năm 2021 so với lại cái năng lực vượt chỉ tiêu so với cái năng lực đào tạo ấy là 57, trên 57%, trên 57% đó ấy là bộ nó đã quy định là phải trừ vào cái chỉ tiêu của năm nay.
Thì anh phải thông báo ngay là vì chúng tôi vượt cho nên là tôi chỉ đăng ký có bằng, tôi chỉ có thông báo có bằng này thôi.
Nhưng anh lại không thông báo ngay từ đầu.
Anh vẫn là lấy chỉ tiêu như bình thường của mọi năm.
Lẽ ra là anh phải căn cứ vào cái số lượng phạt đó để anh tính cái chỉ tiêu của năm nay.
Nhưng anh lại không làm cái đó.
Anh lại chần chừ, anh không làm cái đó.
Thì đây là cái biểu hiện của gian dối trong quản lý nhà nước.
Để tham gia ôn luyện thi thạc sĩ quản lý giáo dục, mỗi thí sinh phải đóng gần 6 triệu đồng.
Chưa kể tiền đi lại, ăn ở, nghỉ phép, thậm chí xét nghiệm COVID-19.
Vậy nhưng, mơ ước được học lên, mở mang kiến thức của nhiều thí sinh phải tạm dừng.
Vì cách tuyển sinh trái khoáy của Học viện Quản lý Giáo dục, đơn vị tuyển sinh gây ra.
Đã có một thời gian dài, nhiều trường đại học đã vi phạm quy chế tuyển sinh.
Đào tạo thạc sĩ kiểu kinh doanh khiến chất lượng không đảm bảo.
Vậy nên Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành nhiều công văn về việc ra soát chấn chỉnh công tác tuyển sinh.
Theo đó, thủ trưởng cơ sở đào tạo chịu trách nhiệm giải.
Trình về công tác tuyển sinh của cơ sở đào tạo với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cơ quan có thẩm quyền và các bên liên quan theo quy định và theo yêu cầu.
Đồng thời chịu trách nhiệm trước pháp luật về điều kiện tuyển sinh, tổ chức tuyển sinh.
Và các điều kiện đảm bảo chất lượng của cơ sở đào tạo.
Vậy từ những thông tin mà đội ngũ cán bộ giảng viên gồm phó giáo sư, tiến sĩ.
Người có uy tín của Học viện Quản lý Giáo dục cung cấp về quá trình đào tạo thạc sĩ ở đây.
Đang bộc lộ những bất cập gì?
Theo Điều 37 Luật Giáo dục Đại học và Thông tư số 23 ban hành năm 2021.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo, quy định về quy chế tuyển sinh và đào tạo trình độ thạc sĩ.
Thì địa điểm đào tạo thạc sĩ phải đặt tại trụ sở chính hoặc phân hiệu của cơ sở đào tạo.
Vậy nhưng, trái ngược với lời khẳng định của vị phó giám đốc Học viện Quản lý Giáo dục.
Nhiều giảng viên có chức danh cao trong nhà trường khẳng định việc đào tạo thạc sĩ ngoài học viện.
Đã diễn ra trong thời gian dài và đã bị Bộ Giáo dục và Đào tạo nhắc nhở, chấn chỉnh xử lý.
Vậy nhưng lãnh đạo nhà trường vẫn cố tình làm trái, mở các lớp thạc sĩ ngoài học viện.
Cụ thể, trong năm học 2020-2021, mở các lớp như lớp đào tạo thạc sĩ quản lý giáo dục K21.
Tại Học viện Nông nghiệp. Lớp đào tạo thạc sĩ quản lý giáo dục K21 học tại Hải Phòng.
Lớp đào tạo thạc sĩ quản lý giáo dục K231 học tại Hải Dương. Anh Hoan đã là nhập nhèm ở các cái lớp mà mở bên ngoài học viện để bổ sung kiến thức và ôn tập với lại các cái lớp mà sau khi tuyển sinh.

Ý với ban lãnh đạo nhà trường về việc buông lỏng đào tạo chất lượng thạc sĩ, nhưng không hiểu vì lý do gì, những lời góp ý đó đều được cho là thiếu tinh thần xây dựng và những.